Tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã có buổi tiếp đoàn chủ nhiệm.
Ủy ban lưu trữ Nghị viện Australia.
Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển vui mừng khi quan hệ giữa hai quốc hội Việt Nam.
Và Nghị viện Australia ngày càng phát triển tốt đẹp.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển tin tưởng chuyến thăm này sẽ giúp đoàn có thêm thông tin.
Về tình hình thực tế tại Việt Nam để tiếp tục thúc đẩy giao lưu nghị sĩ hai nước.
Một cách thiết thực, hiệu quả trong thời gian tới.
Bày tỏ ấn tượng về sự phát triển của Việt Nam trong những năm qua.
Chủ nhiệm Ủy ban Lưu trữ Nghị viện Australia Rowan Ramsey mong muốn mối quan hệ đối tác.
Giữa hai nước, hai quốc hội ngày càng được đẩy mạnh, nhất là trong bối cảnh hai nước.
Kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Trước đó, đoàn chủ nhiệm Ủy ban Lưu trữ Nghị viện Australia đã có buổi làm việc.
Với Tổng thư ký, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc.